Thanh tra thành phố Đà Nẵng vừa công bố kết luận về việc chấp hành chính sách pháp luật trong công tác xét duyệt.
Quản lý sử dụng nhà ở xã hội tại trung cư An Trung 2, phường An Hải Tây, quận Sơn Trà.
Kết quả hồ sơ xét duyệt trong hơn 320 trường hợp được mua nhà ở xã hội.
Có nhiều trường hợp không có giấy tờ chứng minh đủ điều kiện hưởng chính sách nhà ở xã hội.
Xác minh thu nhập cá nhân cho thấy có 95 trường hợp có thu nhập cao, trong đó có 52 trường hợp chịu thuế thu nhập cá nhân.
Thanh tra thành phố Đà Nẵng kiến nghị cần tổ chức kiểm điểm, xử lý trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Có liên quan trực tiếp trong việc đề xuất xác nhận danh sách mua nhà trung cư An Trung 2.
Và trong việc tham mưu xét duyệt sai quy định của luật nhà ở, giải trình không đúng thực tế cho đoàn thanh tra.
Cần chỉ đạo kiểm điểm xử lý trách nhiệm đối với cán bộ người lao động trong ngành không trung thực về nhà đất.
Thu nhập để hưởng chính sách nhà ở xã hội.